Thay mặt Bộ Chính trị, đồng chí Phạm Minh Chính, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tổ chức Trung ương đã ký quyết định số 631 về việc đình chỉ sinh hoạt Đảng đối với đồng chí Đinh La Thăng, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó trưởng Ban Kinh tế Trung ương.
Căn cứ điều lệ Đảng, quy chế làm việc của Ban Chấp hành Trung ương, Bộ Chính trị và Ban Bí thư khóa 12, quy định số 30 ngày 26 tháng 7 năm 2016 của Ban Chấp hành Trung ương, quy định thi hành chương 7 và chương 8 điều lệ Đảng về công tác kiểm tra, giám sát, kỷ luật của Đảng. Theo đề nghị của Đảng ủy Công an Trung ương và Ủy ban Kiểm tra Trung ương, Bộ Chính trị quyết định.
Đình chỉ sinh hoạt Đảng, sinh hoạt cấp ủy, gồm cả sinh hoạt Ban Chấp hành Trung ương đối với đồng chí Đinh La Thăng.
Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng, Phó trưởng Ban Kinh tế Trung ương từ ngày 8 tháng 12 năm 2017, theo quyết định khởi tố bị can số 522C46 ngày 8 tháng 12 năm 2017 và lệnh bắt tạm giam số 134C46 ngày 8 tháng 12 năm 2017 của Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Thời hạn đình chỉ được tính theo thời hạn quy định của pháp luật, kể cả gia hạn nếu có.
Văn phòng Trung ương Đảng, Ban Kinh tế Trung ương, Đảng ủy Công an Trung ương.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương, Ban Tổ chức Trung ương và đồng chí Đinh La Thăng thi hành quyết định này.
Chiều cùng ngày tại Hà Nội, Ủy ban Thường vụ Quốc hội khóa 14 đã họp phiên bất thường thông qua hai nghị quyết với sự đồng thuận của tất cả ủy viên Ủy ban Thường vụ Quốc hội có mặt.
Về việc cho thôi đại biểu Quốc hội đối với ông Đinh La Thăng, nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị, sau này là Hội đồng thành viên Tập đoàn Dầu khí Quốc gia Việt Nam PVN.
Ông Đinh La Thăng, nguyên Chủ tịch Hội đồng thành viên PVI.
N, hiện là Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng, Phó trưởng Ban Kinh tế Trung ương, đại biểu Quốc hội khóa 14, liên quan đến hai vụ án kinh tế nghiêm trọng mà cơ quan công an đang điều tra.
Cơ quan Cảnh sát điều tra và Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an đang tiến hành điều tra hai vụ án liên quan đến trách nhiệm của ông Đinh La Thăng.
Thứ nhất, cố ý làm trái quy định của nhà nước về quản lý kinh tế gây hậu quả nghiêm trọng theo Điều 165 Bộ Luật Hình sự, lạm dụng chức vụ quyền hạn chiếm đoạt tài sản.
Theo Điều 280 Bộ Luật Hình sự, gây thiệt hại 800 tỷ đồng trong việc góp vốn của PVN vào Ngân hàng Thương mại Cổ phần Đại dương Ocean Bank.
Thứ hai, cố ý làm trái quy định của nhà nước về quản lý kinh tế gây hậu quả nghiêm trọng, tham ô tài sản theo Điều 278 Bộ Luật Hình sự.
Xảy ra tại Tổng công ty xây lắp dầu khí PVC và liên quan đến dự án nhiệt điện Thái Bình II.
Cùng ngày, cơ quan cảnh sát điều tra và cơ quan an ninh điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi.
Tố bị can về tội cố ý làm trái quy định của nhà nước về quản lý kinh tế, gây hậu quả nghiêm trọng.
Theo quy định tại Điều 165 Bộ Luật Hình sự, ra lệnh bắt bị can để tạm giam và lệnh khám xét đối với ông Đinh La Thăng.
Nguyên Chủ tịch Hội đồng thành viên Tập đoàn Dầu khí Việt Nam PVN.
Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao đã phê chuẩn các quyết định và lệnh trên.
Cơ quan Cảnh sát điều tra và Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an đã thực hiện tống đạt quyết định khởi tố bị can.
Và thi hành lệnh bắt khám xét đối với ông Đinh La Thăng theo đúng quy định của pháp luật.
Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an cũng đã ra quyết định khởi tố bị can về tội.
Cố ý làm trái quy định của nhà nước về quản lý kinh tế gây hậu quả nghiêm trọng.
Quy định tại Điều 165 Bộ Luật Hình sự, ra lệnh bắt bị can để tạm giam.
Lệnh khám xét đối với ông Nguyễn Quốc Khánh, sinh ngày hai tháng 9 năm 1960.
Trú tại phòng 2801 nhà A 88 Láng Hạ, phường Láng Hạ, quận Đống Đa.
Thành phố Hà Nội, nguyên Phó Tổng Giám đốc Tập đoàn Dầu khí Việt Nam.
Hai bị can bị khởi tố liên quan đến vụ án cố ý làm trái quy định của nhà nước.
Về quản lý kinh tế gây hậu quả nghiêm trọng, lạm dụng chức vụ quyền hạn chiếm đoạt tài sản.
Xảy ra tại Tập đoàn Dầu khí Việt Nam gây thiệt hại 800 tỷ đồng của PVN góp vốn vào Ocean Bank.
Và vụ án cố ý làm trái quy định của nhà nước về quản lý kinh tế gây hậu quả nghiêm trọng.
Xảy ra tại Tổng công ty Cổ phần Xây lắp Dầu khí Việt Nam PVC và dự án nhà máy nhiệt điện Thái Bình II.
Do cơ quan cảnh sát điều tra và cơ quan an ninh điều tra Bộ Công an đang điều tra mở rộng.